Việc tổ chức hoạt động giáo dục ngoài giờ chính khóa phải bảo đảm an toàn cho học sinh và giáo viên.
Đây là yêu cầu của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đối với các trường học trên địa bàn trong mùa mưa cuối năm.
Theo đó, các trường chú ý bảo đảm an toàn cho học sinh và giáo viên khi tổ chức các hoạt động giáo dục ngoài giờ chính khóa.
Chú ý tới thời tiết, địa điểm, môi trường, tình hình giao thông đi lại, các hoạt động trong chương trình, phương tiện di chuyển, cơ sở vật chất.
Đặc biệt, các trường không được tiếp nhận học sinh từ các đơn vị khác tham gia hoạt động giáo dục ngoài giờ chính khóa.
Khi chưa được sự đồng ý của lãnh đạo đơn vị liên quan. Thủ trưởng đơn vị chịu trách nhiệm chính trong công tác tổ chức các hoạt động ở nhà trường.